Hà Nội yêu thương, Hà Nội lạ kỳ qua ký họa mùa Covid-19 là ý tưởng thú vị đang được nhóm ký họa đô thị Hà Nội phát động trong cộng đồng yêu ký họa.
Cuộc thi thử thách vẽ liên tục trong 14 ngày, chỉ sau vài ngày, ban tổ chức đã nhận được hơn 100 bức ký họa của nhiều người thuộc mọi ngành nghề và lứa tuổi.
Các bức vẽ xoay quanh những câu chuyện về cuộc sống mùa Covid-19 như ngợi ca đội ngũ y bác sĩ học trực tuyến.
Ra đường mùa Covid, phun thuốc khử trùng, cuộc sống sinh hoạt gia đình và không thể thiếu những điều đẹp đẽ ấn tượng của Hà Nội như một căn biệt thự cổ.
Một cây hoa xưa, một bó loa kèn, một điệu nhảy Genkovi, một gánh cháo sườn góc phố cổ, vân vân.
Cuộc thi kết thúc, nhóm ký họa Hà Nội sẽ tổ chức bán đấu giá các tác phẩm.
Số tiền thu được sẽ góp vào quỹ phòng chống COVID-19 do Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phát động.